Tiếp tục thông tin thêm về vụ án buôn lậu vàng từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự trốn thuế.
Xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân tiệm vàng Phước Nguyên Long Xuyên, địa chỉ số 1 lô 8 đường Nguyễn Trãi.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang do Nguyễn Thanh Bình sinh năm 1965.
Trú tại khóm 3, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, làm đại diện theo pháp luật.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định trưng cầu giám định về thuế.
Đồng thời xác định Nguyễn Thanh Bình đã không xuất hóa đơn và không kê khai nộp thuế trên 10.000 tỷ đồng.
Có dấu hiệu tội phạm trốn thuế, quy định tại khoản 3 điều 200 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự trốn thuế.
Xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân tiệm vàng Phước Nguyên Long Xuyên.
Trước đó cũng liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thanh Bình cùng 5 bị can có liên quan để điều tra về hành vi buôn lậu.
Còn tại Đà Nẵng, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hải Châu vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Huỳnh Văn Phước.
Tuổi, trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn về hành vi vận chuyển mua bán gần 10.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu vào địa bàn.
Cụ thể ngày 4 tháng 3, tại ngã tư đường 2 tháng 9 giao với đường Lê Thanh Nghị thuộc địa bàn phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Công an quận đã bắt quả tang Phước vận chuyển 1.580 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu đủ chủng loại.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phước, công an quận phát hiện thêm hơn 8.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Mang các nhãn hiệu của SC Chain, Bleno 3 số 5, Mood Variants, Jazz Marula, Capri, Jet.
Qua làm việc, bước đầu Phước khai nhận toàn bộ số thuốc lá trên có xuất xứ từ.
Nước ngoài được đặt mua lên trên mạng xã hội và chủ yếu đem về bán lại cho người có nhu cầu để kiếm lời.
Thưa quý vị, mất tiền khi đặt phòng online, hình ảnh được quảng cáo khác với thực tế.
Chuyến du lịch mất vui vì những rủi ro từ việc đặt phòng thông qua các trang đặt phòng trực tuyến.
Làm sao để tránh được những sự việc đó? Câu trả lời sẽ có trong mục cảnh giác ngay sau đây.
Chuyển hơn 17 triệu đặt villa 6 phòng ngủ 3 đêm.
Cho cả gia đình nghỉ dưỡng tại Đà Lạt dịp Tết Nhâm Dần qua trang đặt phòng trực tuyến hotel.com.
Du khách tại thành phố Hồ Chí Minh bức xúc vì đến nơi tìm villa không có.
Công ty thầu Villa cho biết trước đây có thầu tại căn villa này nhưng đã trả lại cho chủ nhà.
Mặt khác cũng chưa làm việc với hotel.com.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên khách bị mất tiền khi đặt phòng online.
Và cũng không phải là hình thức lừa đảo duy nhất khi đặt phòng qua mạng.
Vào dịp năm ngoái thì tôi với.
Nhóm bạn có dự định là sẽ cùng nhau đi cùng với nhau đi du lịch.
Và sau khi tìm hiểu qua một trang mạng chuyên về đặt phòng khách sạn.
Chúng tôi cũng đã tìm được một khách sạn rất là ưng ý.
Tuy nhiên thì khi đến nơi thì chúng tôi thấy rằng là phòng mà mình đã đặt.
Không đúng như những hình ảnh mà đã quảng cáo trước đó.
Có phản ánh lại với khách sạn thì nhân viên họ.
Nói với chúng tôi rằng là những hình ảnh mà chúng tôi.
Nhận được thì đó là thuộc cái mức phòng cao cấp nhất của khách sạn.
Mà cái phòng mà chúng tôi đặt trước đó thì nó lại là hạng phòng thường.
Chứ không phải là của hình ảnh như đã quảng cáo trước đó.
Bộ phận kinh doanh của một khách sạn cho biết thông qua diễn đàn của những du khách.
Sau khi đi du lịch thì sự phàn nàn do những sự việc phát sinh từ việc đặt phòng qua mạng.
Dù không quá nhiều nhưng vẫn xảy ra.

Thứ nhất là khách hàng họ sẽ đặt phòng nhưng mà trúng.
Các trang web giả mạo thì ở các trang web giả mạo này, khi mà khách đặt phòng xong.
Thì họ thanh toán rồi nhưng mà khi tới khách sạn thì không có booking của khách đó.
Như vậy là khách phải tốn thêm một lần nữa để đặt phòng trực tiếp tại khách sạn.
Vì không có booking.
Một cái thực trạng thứ hai nữa đó là khi mà chúng ta đặt phòng qua các trang OTA.
Hoặc các trang mạng không thì cái thông tin thẻ tín dụng của chúng ta sẽ bị lộ.
Và một số trường hợp nếu hacker mà nó xâm nhập.
Thì chúng ta sẽ bị mất tiền trên cái thẻ.
Và một cái thực trạng nữa mà khách hàng hay thường gặp đó là cái hình ảnh quảng cáo.
Và trên các trang web so với cái hình ảnh thực tế mà khi khách nhận phòng.
Thì nó không giống nhau.
Theo Phó Chủ tịch Hội khách sạn Đà Nẵng.
Du lịch đang dần phục hồi, nhu cầu đi du lịch của người dân tăng.
Để có một chuyến đi trọn vẹn, tránh những rủi ro từ việc đặt phòng.
Du khách cần có sự tìm hiểu kỹ lưỡng.
Khách hàng chúng ta cứ làm việc với các công ty du.
Lịch chuyên nghiệp, các công ty du lịch có uy tín.
Hoặc là đặt phòng qua online thì đặt phòng qua các cái trang đặt phòng mà có uy tín.
Được cả thế giới ghi nhận.
Ví dụ như Agoda, Booking.com, TripAdvisor, trên Expedia.
Còn có thể tìm hiểu một khách sạn kỹ thì chúng ta nên gọi điện thoại trực tiếp đến khách sạn.
Và chúng ta vào các cái fanpage của khách sạn để chúng ta xem.
Và chúng ta xem hình ảnh.
Và chắc chắn là những thông tin đấy các khách sạn cung cấp rất đầy đủ và rất thật.
Và đặc biệt là xem trên các diễn đàn, ví dụ như trên TripAdvisor thì họ sẽ đánh giá khách sạn.
Mình đứng thứ bao nhiêu và chất lượng dịch vụ thế nào.
Mặt khác, khách hàng nên đọc kỹ tất cả các phần trong chuyên mục khách sạn của đặt phòng trực tuyến.
Có một số khách sạn có thêm phí VAT trong việc đặt phòng và thường viết chữ đó rất nhỏ.
Kèm một giá phòng khá rẻ.
So sánh đối chiếu giữa các website đặt phòng để chọn cho mình một trang đặt phòng uy tín.
Chất lượng và phù hợp nhất.
Liên tiếp trong 2 ngày 3 và 4 của tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đồng loạt kiểm tra 6.
Cửa hàng vật tư y tế, kinh doanh thuốc tân dược trên địa bàn.
Qua đó đã phát hiện 15 bộ kit xét nghiệm nhanh, 20 que lấy mẫu bệnh phẩm covid mười chín.
Và 650 chai nước rửa tay các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 800 triệu đồng.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng thuốc trên đường Nguyễn Phong Sắc, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Lực lượng chức năng phát hiện 1.880 bộ kit xét nghiệm nhanh và 351 chai nước rửa tay các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 200 triệu đồng.
Cùng ngày, tiến hành kiểm tra cửa hàng thuốc tại địa chỉ số 34 đường Hồ Thông Thốc, xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Phát hiện 2.500 bộ kit xét nghiệm nhanh, 20.000 que lấy mẫu bệnh phẩm COVID-19 các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 250 triệu đồng.
Cũng trên đường Hồ Thông Thốc, tại cửa hàng thuốc số 10, cơ quan chức năng phát hiện 215 chai nước rửa tay các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Hiện các vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Tại khu vực Vàng Lầy, phường Trần Phú, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 4 kiểm tra phát hiện Bùi Thị Vân, trú tại huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, đang có hành vi tàng trữ 2.400 kit xét nghiệm COVID-19 không có hóa đơn chứng từ nhập lậu vào Việt Nam.
Số kit xét nghiệm trên được chứa trong 4 thùng do Trung Quốc sản xuất.
Vân khai nhận mua số hàng trên qua mạng của người không quen biết với giá 40 đồng một kit test về bán kiếm lời.
Tuy nhiên chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh vừa làm rõ sự việc người dân giả trình báo bị cướp tài sản tạo hiện trường nhằm mục đích che giấu việc nợ nần của bản thân.
Vào khoảng 15 h ngày 4 tháng 3, chị Lê Thị Hà Giang, trú tại thôn Trường Niên, xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đến công an xã Hàm Ninh trình báo sự việc.
Vào chiều cùng ngày, sau khi gửi tiền từ ngân hàng Agribank huyện Quảng Ninh xong đi về nhà thì bị hai nam thanh niên đi xe mô tô chặn xe, dùng dao khống chế và cướp đi 6 chỉ vàng cùng 56 triệu đồng của chị Giang rồi tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an các địa phương tiến hành truy xét.
Quá trình xác minh, lực lượng điều tra xác định có dấu hiệu bất thường giữa lời khai của bị hại và hiện trường xảy ra sự việc.
Sau hơn 2 giờ đấu tranh với những chứng cứ không thể chối cãi, Lê Thị Hà Giang đã thừa nhận hành vi gian dối là đã tạo hiện trường giả để che giấu việc nợ nần của bản thân.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình lập hồ sơ xử lý.
Một kho hàng chuyên thu gom buôn bán nội tạng động vật không rõ nguồn gốc từ nước ngoài, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Có địa chỉ tại xã Thanh Cao, huyện Thanh Oai, Hà Nội, vừa được Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội triệt phá.
Điều đáng nói, mỗi kg nội tạng ở đây chỉ nhập vào với giá từ 5 đến 7.000 đồng.
Hơn 10 tấn nội tạng động vật, nhìn cảm quan bằng mắt thường đã thấy những dấu hiệu bị hỏng cần phải tiêu hủy.
Thế nhưng tại kho này, chúng được chủ hàng thu mua với giá siêu rẻ và được chủ hàng phân phối ra thị trường cho các quán ăn tại Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Nhập vào là tầm 5.000 thì mình bán 7.000, có lúc thì mình mua 7.000 mình bán 9.000, 10.000 thế thôi.
Bán cũng bán lẻ, bán cả lẻ, bán cả buôn. Buôn thì người ta chỉ lấy ít một, ít một thôi.
Độ này các cháu nó nghỉ việc hết, nó dịch Covid nó nghỉ việc, không có việc làm.
Thế tôi phải mua những cái hàng nó trôi nổi ở các chợ đấy để về để cho cháu nó đi bán.
không có độ này là dịch covid là cũng
Tiêu, không có độ này Covid là cũng nhà cũng chẳng có cái gì.
Theo câu trả lời của chủ hàng, những sản phẩm này được mua trôi nổi tại các chợ.
Tuy nhiên, những dấu vết còn sót lại trên những giấy bìa đựng sản phẩm cho thấy số nội tạng này có nguồn gốc từ nước ngoài, đã hết hạn sử dụng gần một năm về trước.
Theo cơ quan công an, lô thực phẩm bị thu giữ là hàng tạm nhập tái xuất, lẽ ra được nhập về Việt Nam để xuất đi nước ngoài nhưng lại quay đầu tuồn về thị trường nội địa tiêu thụ.
Chủ cơ sở chưa hề xuất trình được các hóa đơn.
Chứng từ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của các loại hàng hóa này.
Tại thời điểm kiểm tra thì các cái nội tạng chứa trong kho đều có lên hiện tượng là mốc rồi có mùi hôi thối và khi sờ vào thì đều có vết nhớt, đấy, rất khó xử lý.
Cơ quan chức năng có nhìn nhận thấy cảm quan bên ngoài có dấu hiệu là đang có sự phân hủy.
Vì lợi nhuận mà bất chấp những hàng hóa như thế này, chủ kho vẫn hàng ngày đưa ra thị trường tiêu thụ.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành.
Lập biên bản tạm giữ số tăng vật trong kho lạnh và tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên tuyến sông Hậu thuộc thủy phận của tỉnh Trà Vinh, lực lượng tuần tra cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện một phương tiện đang khai thác cát trái phép.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đang thực hiện nhiệm vụ trên tuyến sông Hậu thuộc thủy phận ấp An Lộc, xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè.
Thì phát hiện ghe gỗ không số đăng ký đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép thuộc khu vực Cồn Bần Trát.
Tổ tuần tra tiến hành kiểm tra thì chủ phương tiện không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản và các giấy tờ khác có liên quan nên đã lập biên bản phạm tội quả tang, tạm giữ phương tiện và đưa về nơi neo đậu an toàn.
Qua làm việc được biết, ghe gỗ trên là của Võ Hoàng Nam, 27 tuổi, ngụ ấp Bưng Lớn A, xã Tam Ngãi, huyện Cầu Kè, làm thuyền trưởng và thuê Bùi Tuấn Kiệt, 25 tuổi, ngụ khóm 1, thị trấn Cầu Kè, huyện Cầu Kè với giá 200.000 đồng một chuyến để đi hút cát trộm về san lấp mặt bằng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết, đơn vị đang điều tra mở rộng về vụ hai đối tượng tàng trữ gần 1 kg ma túy tổng hợp trên địa bàn của huyện Lấp Vò.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp cùng Công an huyện Lấp Vò kiểm tra tại phòng nghỉ số 7, nhà nghỉ Thiên Hương, tọa lạc tại thị trấn Lấp Vò, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Trọng Nhật sinh năm 1988 và Bùi Văn Bạc sinh năm 1991, cùng ngụ huyện Lấp Vò đang có hành vi tàng.

Theo hình ảnh clip ghi lại, trong lúc các em học sinh trường trung học cơ sở Chánh Phú Hòa tan học thì xảy ra vụ việc hàng chục thanh niên vây đánh giả mang ba thiếu niên mặc đồng phục học sinh.
Các em này bị đánh túi bụi ngã xuống đất, chỉ biết ôm đầu chịu đựng. Một trong ba thiếu niên may mắn bỏ chạy thoát thân.
Dù phía trước cổng trường khá đông người dân, nhưng nhóm thanh niên này vẫn ngang nhiên lao vào hành hung. Sau khi tấn công ba thiếu niên, nhóm người này đã rời khỏi hiện trường.
Vụ việc khiến ít nhất một em bị thương ở vùng đầu phải nhập viện.
Clip đang được chia sẻ chóng mặt trên mạng xã hội khiến nhiều người dân, đặc biệt là các bậc phụ huynh có con trong độ tuổi này bức xúc.
Qua xác minh ban đầu của ngành giáo dục địa phương, ba thiếu niên bị đánh không phải là học sinh của trường này, mà là người thân đến đón một số em học sinh khi tan học.
Công an cho biết đang tiến hành điều tra làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.